Những ngày này tại huyện Thanh Hà, tỉnh Hải Dương đã vào vụ thu hoạch rộ vải sớm với tín hiệu vui về chất lượng và giá bán.
Tuy không phải là một năm được mùa, nhưng năm nay vải Thanh Hà có mẫu mã và chất lượng tốt, giá bán cao, tiêu thụ thuận lợi.
Gia đình ông Lê Hồng Hải ở thôn Phúc Giới, xã Thanh Bính trồng khoảng 100 gốc vải trên diện tích hơn một mẫu đất, cho thu hoạch xấp xỉ 10 tấn.
Dự kiến vụ vải năm nay, gia đình ông Hải thu trên 200 triệu đồng, cao hơn nhiều lần so với vụ vải năm 2018.
Nay thì nói chung là cái sản lượng nó kém hơn so với năm ngoái, chỉ được già 1/3 phần già nửa năm ngoái thôi, nhưng mà khả năng tiền hơn năm ngoái. Đấy, thế còn mẫu mã quả hôm nay thì đẹp hơn mà ngon hơn, ngọt hơn năm ngoái nhiều. Bởi vì năm nay cái thời tiết đến lúc nó ra hoa nó phát mã này thì là thời tiết nó nắng. Hôm nay thì vẫn được còn giá 30 thì coi như là người dân là cũng coi như là cũng đỡ khổ. Chứ không coi như năm ngoái thì nó khổ lắm, coi như là mấy nghìn, coi như là hơn chục tấn vải được có trăm bạc.
Hiện nay tại các xã Thanh Bính, Thanh Hồng, Thanh Cường, Trường Thành, Hợp Đức, Vĩnh Lập đang nhộn nhịp thu hoạch vải sớm.
Năm 2019, huyện Thanh Hà có 3.720 ha vải, ước đạt khoảng 18.000 tấn, bằng khoảng 50% so với vụ vải năm trước.
Để tạo điều kiện thuận lợi cho tiêu thụ vải.
Huyện Thanh Hà đã tuyên truyền yêu cầu người dân tuân thủ nghiêm sản xuất theo quy trình VietGAP.
Lập danh sách các cơ sở đóng gói, các doanh nghiệp xuất khẩu nông sản để làm thủ tục xuất khẩu vải theo đúng quy định.